Thông tin cập nhật từ tỉnh An Giang, một tụ điểm đánh bạc liên quan đến 20 đối tượng.
Vừa bị lực lượng công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang triệt phá.
Tăng vật thu giữ là trên 120 triệu đồng.
Vào trưa ngày 2 tháng 2, lực lượng công an đã bắt quả tang các đối tượng đang đánh bạc.
Tại khu vực xã Cần Đăng, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Tuy nhiên, các lối thoát đã được lực lượng công an bố trí chốt chặn.
Tại hiện trường, 20 đối tượng liên quan đã bị lực lượng công an bắt giữ cùng tang vật.
Gồm trên 1,1 triệu đồng, 49 lá bài tay, 15 điện thoại di động, 7 xe mô tô.
Trên 120 triệu đồng trên người các đối tượng cùng nhiều tăng vật.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an huyện Châu Thành đã vận động đối tượng Thạch Thi.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng ra đầu thú.
Đây là đối tượng có lệnh truy nã về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
trước đó vào ngày hôm nay công an tỉnh châu thành đã vận động đối tượng
vào ngày ba mươi tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh sóc trăng
Đã khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Thi để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đến ngày 1 tháng 11 năm 2021, Thi đã bỏ trốn ra khỏi địa phương.
Qua công tác nắm tình hình, xác định đối tượng về quê ăn Tết.
Lực lượng công an đã triển khai các biện pháp để vận động đối tượng ra đầu thú.
Tránh làm ảnh hưởng đến không khí ngày Tết của gia đình và người thân.
Đến chiều ngày hai tháng 2, tức mùng 2 Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đối tượng Thi đã ra đầu thú nhằm hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Ngay trong ngày đầu xuân năm mới, niềm vui đã đến với anh Trần Thành Vinh.
Chú xã Tân Mỹ, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp, khi anh được công an thành phố Cao Lãnh.
Tỉnh Đồng Tháp trao trả chiếc ví bên trong có hơn 9 triệu đồng do trước đó anh làm rơi.
Vào lúc 20 h ngày 31 tháng 1 năm 2022.
Trong lúc tổ tuần tra công an thành phố Cao Lãnh đang điều tiết giao thông.
Tại tuyến đường trên địa bàn phường 1 thành phố Cao Lãnh.
Thì anh Nguyễn Sĩ Liêm, chú xã Nhị Mỹ, huyện Cao Lãnh.
Đến trình báo có nhặt được một chiếc ví, bên trong có số tiền 9 triệu 300 ngàn đồng.
Và các giấy tờ tùy thân mang tên Trần Thành Vinh.
Đến lúc 21 giờ cùng ngày, trước sự chứng kiến của công an phường 1 thành phố Cao Lãnh.
Tổ tuần tra công an thành phố Cao Lãnh đã trao trả chiếc ví cùng số tiền.
Và các giấy tờ có liên quan cho anh Trần Thành Vinh.
Được biết anh Vinh từ Lấp Vò qua thành phố Cao Lãnh tham quan đường hoa thì đánh rơi chiếc ví.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, một đối tượng vừa bị công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Tráng A Lộng, sinh năm 1967, trú tại xã Nà Bó, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gần 33 gram heroin, gần 190 viên ma túy tổng hợp và một số vật chứng có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lộng khai nhận.
Đã tàng trữ số ma túy trên để đem đi bán kiếm lời.
Đối tượng truy nã nguy hiểm Nguyễn Văn Lời, 47 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt giữ thành công sau 11 năm lẩn trốn.
Trước đó vào tháng 11 năm 2009, Nguyễn Văn Hòa, 28 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai cùng đồng bọn tổ chức các sòng bạc bịp.
Bằng hình thức là sóc đĩa trên địa bàn huyện Nhân Trạch thu lợi bất chính.

Hòa đã thuê Lời và nhiều đối tượng khác tham gia vào đường dây đánh bạc để móc nối.
Đưa rước các con bạc đến sòng bạc và làm nhiệm vụ canh đường nhưng đã bị công an triệt phá.
Còn Lời đã nhanh chân tẩu thoát và bị công an truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 31 tháng 1 năm 2022, tức là ngày 30 Tết.
Công an huyện Nhân Trạch đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Bắt giữ được Lời khi đang lẩn trốn tại địa bàn xã Tân Khánh Trung, huyện Lấp Vò.
Trong ngày đầu năm mới, tức là ngày mùng 1 Tết, công an huyện Đầm Dơi và Trần Văn Thời.
Tỉnh Cà Mau đã triệt xóa hai tụ điểm đá gà ăn tiền có 82 đối tượng liên quan và tạm giữ nhiều tăng vật.
Tại ấp Hòa Thuận A, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Đầm Dơi kết hợp.
Cùng công an xã Tân Thuận đã tiến hành bao vây sân trống và bắt quả tang 44 đối tượng tham gia đá gà ăn tiền.
Tăng vật thu được tại sân gà và trên người của các đối tượng.
Gồm 7 con gà, 6 cặp cửa, 20 cuộn băng keo, 39 xe mô tô và hơn 40 triệu đồng.
Cũng vào chiều ngày mùng 1 Tết, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Trần Văn Thời.
Và công an thị trấn Sông Đốc kết hợp triệt xóa một tụ điểm đá gà tại thị trấn Sông Đốc.
Có 39 đối tượng tham gia, tạm giữ 7 con gà, hai cặp cựa và trên 10 triệu đồng.
Các đối tượng có liên quan và tăng vật đã được chuyển về công an huyện Đầm Rơi và Trần Văn Thời để xử lý theo đúng quy định.
Thưa quý vị, Tết là dịp để chúng ta đoàn viên sum vầy, đặc biệt là phút giao thừa là thời khắc vô cùng ý nghĩa.
Để mỗi thành viên ở bên nhau đón chờ thời khắc chuyển giao năm cũ và năm mới.
Thế nhưng trong giây phút thiêng liêng ấy thì rất nhiều cán bộ chiến sĩ lực lượng công an đã phải tạm gác lại niềm riêng.
Thực hiện nhiệm vụ trực Tết, sẵn sàng tinh thần chiến đấu cao nhất, mang Tết an vui đến với mọi người mọi nhà.
Câu chuyện trực Tết đêm 30 của những cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai.
Sẽ giúp quý vị hiểu hơn về những hy sinh thầm lặng đó.
Là đơn vị nòng cốt trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt án nghiêm trọng hay xảy ra trong những ngày Tết.
Nên ngày 30 Tết, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai trực gần như 100% quân số, không kể nam hay nữ.
Khoảng thời gian trước và sau giao thừa.
Thì mỗi đồng chí bác sĩ sẽ có 5 phút.
Thì chúng ta gọi điện chúc Tết gia đình và người thân.
5 năm về đơn vị thì cả năm thời khắc giao thừa, Thượng úy Bùi Văn Đức đều trực Tết cùng đồng đội.
Dù không khí xuân có rộn ràng.
Ai cũng mong muốn được sum vầy bên gia đình.
Nhưng Thượng úy Đức và cán bộ chiến sĩ trong đơn vị đều tạm gác lại niềm vui riêng để thực hiện tốt nhiệm vụ.
Tôi nhớ nhất là một kỷ niệm đó là nhận được báo cáo của công an huyện Văn Bàn.
Tại xã Nậm Tha, huyện Văn Bàn thì xảy ra một vụ án mạng.
Khi đó thì một ngày mùng 2 Tết thì cũng là rất là vất vả.
Khi mà lực lượng công an đã phải xuống tận chỗ đấy là rất là hẻo lánh.
Và để xác định được đối tượng thì khi xác định được đối tượng tình nghi.
Thì đối tượng cũng đã lẩn trốn đi rất xa.
Và các dấu vết thì cũng rất là mờ.
Lực lượng trinh sát thì cũng phát huy tinh thần của chiến sĩ cảnh sát hình sự. 36.
Giờ thì cũng đã bắt được đối tượng ở dưới thành phố Hà Nội.
Vào những ngày nghỉ lễ Tết, chúng tôi thường xuyên phải vắng mặt và xa gia đình.
Trong thời gian đó thì anh em chúng tôi ứng trực thì chúng tôi cũng thường xuyên.
Động viên khích lệ lẫn nhau, khắc phục mọi khó khăn để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự đều là cán bộ trẻ.
Rất là nhiệt huyết và năng động.
Có những đồng chí mà con còn rất là nhỏ.
Và hoàn cảnh cuộc sống cũng còn nhiều khó khăn.
Nhiều đồng chí thì không có nhà để ở.
Nhưng mà các đồng chí đều có ý thức khắc phục khó khăn.
Và lãnh đạo cũng rất đặc biệt là quan tâm, chia sẻ các đồng chí.
Và tạo mọi điều kiện thuận lợi để các đồng chí yên tâm để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Không thể bên gia đình.
Những thời khắc trực chiến cùng đồng đội đã giúp các thành viên trong đơn vị.
Thêm đoàn kết, gắn bó với nhau.
Đó cũng là động lực để các anh cùng nhau vượt qua khó khăn.
Kề vai, sát cánh, thực hiện những nhiệm vụ đột xuất bất ngờ trong những ngày xuân.
Chuyển sang một thông tin khác.
Năm thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao.
Đâm trực diện vào ô tô 7 chỗ đang qua đường.
Giữa ngã ba khiến cho người này tử vong tại chỗ, một người khác bị thương.
Và vụ tai nạn xảy ra vào trưa ngày hôm nay trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố Phú Cường.
Phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 10 h 15 phút ngày hôm nay.
Thanh niên tên Sơn điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Tây Ninh.
Khi đến đoạn ngã ba giao nhau thuộc khu phố Phú Cường, phường Tân Phú.
Năm thanh niên điều khiển xe với tốc độ cao đã đâm trực diện vào hông xe ô tô 7 chỗ.
Đang lưu thông từ bên tay trái của xe máy qua đường.
Cú đâm quá mạnh khiến xe máy bị biến dạng hoàn toàn, nam thanh niên tử vong tại chỗ.
Một phụ nữ ngồi trên ghế phụ của xe ô tô bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Chiếc ô tô hư hỏng nặng bên hông phải.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài đã có mặt tại hiện trường.
Để điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Vào 8 giờ sáng ngày hôm nay, ngày mùng 2 Tết, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã đồng loạt tổ chức lễ ra quân tuyên truyền xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
tết nguyên đán nhâm dần hai nghìn hai mươi bốn
Cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa sẽ tăng cường công tác.
Thường trực và ra quân tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phòng ngừa giải quyết ùn tắc giao thông kết hợp với phòng chống tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác. Trong đó tập trung xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông, nhất là các hành vi người điều khiển phương tiện.
Vi phạm nồng độ cồn, sử dụng các chất kích thích khác, lạng lách, đánh võng, không đội mũ bảo hiểm.
Sau buổi lễ, phòng cảnh sát giao thông đã tổ chức tuần hành biểu dương lực lượng.
Tổ chức công tác tuyên truyền vận động tại một số tuyến phố trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Và ngay trong buổi sáng ngày hôm nay, công an các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh Thanh Hóa.
Cũng đồng loạt gia quân tuyên truyền xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Tại kho K870 thuộc Cục Quân khí, Tổng cục Kỹ thuật, Bộ Quốc phòng.
Tại huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai đã bất ngờ phát nổ lớn.
Thời điểm trên, lực lượng trực đã sẵn sàng chiến đấu của kho 870.
Nằm trên địa bàn xã Ia Sao, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Đi tuần tra, phát hiện tại khu vực kỹ thuật nhà kho số 25.
Nơi chứa đạn pháo cao xạ 23 mm thu hồi từ kháng chiến chống Mỹ.
Số lượng ít, phát ra tiếng nổ và có khói bốc lên.
Đơn vị đã báo cáo và triển khai các biện pháp kịp thời dập tắt vụ cháy nổ.
Đảm bảo an toàn theo phương án đã xác định.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Quốc phòng kịp thời chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Liên quan khắc phục hậu quả.
Nhận định ban đầu do đạn cũ là đạn cấp 5 tự cháy nổ.
Vụ việc không có thiệt hại về người.
Và đơn vị đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy nổ này.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đến 14 h 30 phút ngày hôm nay, tổng số liều đã tiêm ở Việt Nam là gần 181,6 triệu liều.
Trong đó vào ngày 1 tháng 2, tức là ngày mùng 1 Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Hệ thống y tế đã tiêm hơn.

Đây là nỗ lực của cả hệ thống y tế trong thực hiện chiến dịch tiêm vaccine mùa xuân.
Năm 2022, tiêm chủng xuyên Tết.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc thần tốc.
Thực hiện chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Toàn hệ thống y tế cả nước đã rất nỗ lực.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vaccine cho các đối tượng.
Cho toàn bộ trẻ em và người lớn có chỉ định và đến thời gian tiêm.
Tính đến hết tháng 1 năm hai nghìn.
Bộ Y tế đã tiếp nhận đủ số vaccine phòng covid mười chín.
Mua từ nguồn ngân sách nhà nước.
Trong tổng số 213,7 triệu liều đã tiếp nhận, đã phân bổ 196 triệu liều.
Còn khoảng 17,7 triệu liều chưa phân bổ do mới được tiếp nhận.
Cần tiến hành các thủ tục để kiểm định chất lượng và xuất xưởng vaccine.
Thưa quý vị, trong 3 ngày tính từ ngày 31 tháng 1 năm 2000.
Đến ngày 2 tháng 2 năm 2022, toàn quốc đã xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 36 người và bị thương 33 người.
Toàn bộ số vụ tai nạn trên đều xảy ra trên đường bộ.
Và so với 3 ngày cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Đã giảm 6 vụ, giảm 7 người chết, giảm 4 người bị thương.
Ba ngày qua trên đường bộ, cảnh sát giao thông công an các địa phương.
Đã kiểm tra phát hiện xử lý 3.145 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 2 tỷ đồng, tạm giữ 12 xe ô tô, 1.108 xe mô tô.
Tước 210 giấy phép lái xe các.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn đã xử lý 388 trường hợp.
Trường hợp ma túy là một trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 1.360 trường hợp.
Qua hệ thống giám sát xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến cao tốc trong 3 ngày qua đã phát hiện 364 phương tiện vi phạm.
Có 11 phương tiện bị lực lượng chức năng dừng lập biên bản vi phạm.
Ngay nhá, anh em sẽ tiến hành thiết lập biên bản. Anh cho biết lý do.
Thưa quý vị.
Tại các thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân đã quá quen thuộc với hình ảnh đông đúc, tấp nập và ùn tắc giao thông thường ngày.
Tuy nhiên, vào những ngày lễ Tết, đặc biệt là Tết Nguyên đán.
Thì đường phố lại hoàn toàn thông thoáng và bình yên.
Khi không còn bị áp lực về mật độ tham gia giao thông.
Thì ý thức của người dân khi điều khiển các phương tiện trong ngày Tết sẽ như thế nào?
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Tại những tuyến đường chính trung tâm Hà Nội, vào những ngày này không còn cảnh ùn tắc, chen lấn.
Để đảm bảo an toàn cho người dân du xuân đón Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông vẫn thực hiện nhiệm vụ tại các ngã tư.
Người dân đa phần chấp hành nghiêm chỉnh luật giao thông khi điều khiển phương tiện.
Trường hợp vi phạm như không đội mũ bảo hiểm được lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe.
Chào chị nhá. Chị tham gia giao thông là không đội mũ bảo hiểm rồi. Em xin được kiểm tra giấy tờ của chị với. Chị không mang, chị đi lễ ngay chùa đây. Vừa hai mẹ con mà đi ra chùa một tí sáng mùng 1. Thì thôi có gì thì chị đã biết lỗi rồi.
Tại ngã tư, người điều khiển phương tiện tuân thủ và di chuyển theo đèn tín hiệu.
Độ phương tiện tham gia giao thông năm nay so với mọi năm là ít hơn do là một phần do dịch bệnh cũng như là chủ trương thành phố là cũng không có tổ chức các hoạt động gì đông người. Trong những ngày này thì cũng được ban chỉ huy đội cũng như là lãnh đạo phòng chỉ đạo là chủ yếu là tập trung hướng dẫn để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, giúp người dân đi lại đón Tết, chơi xuân. Thế nhưng bên cạnh đấy là cũng chúng tôi được chỉ đạo rất quyết liệt.
Các tổ tuần tra tập trung xử lý các hành vi vi phạm như thanh thiếu niên không đội mũ bảo hiểm.
Tụ tập phóng nhanh vượt ẩu cũng như đặc biệt những hành vi sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Trên tuyến đường Thanh Niên có nhiều đền, chùa, như mọi năm sẽ tập trung đông người.
Tuy nhiên năm nay, lượng người và phương tiện đổ về đây đã giảm.
Tình giao thông trên tuyến địa bàn thì tình rất là bình thường.
Bây giờ các chùa chiền lễ hội thì của nhà.
Rất lớn thì bây giờ là không mở lên là giao thông bình thường.
Nhưng mà cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát số 2 luôn phải đảm bảo công tác ứng trực ngoài giờ.
Làm tốt, hoàn thành nhiệm vụ được giao, được sự phân công.
Đảm bảo Tết cho người dân đi lại một cách an toàn, thông suốt và vui vẻ.
Kết hợp nhiệm vụ điều tiết giao thông, tổ công tác nhắc nhở tuyên truyền một số trường hợp.
Không đội mũ bảo hiểm khi điều khiển xe máy.
Người vi phạm đưa ra những lý do khác nhau.
Chắc chắn là ngày thường thì em sẽ đội mũ.
Nhưng mà ngày Tết thì em cũng có phần chủ quan là đi chơi thì sẽ không đội mũ ạ.
Em đã vi phạm luật giao thông, không đội mũ bảo hiểm.
Sẽ gây mất an toàn cho cả mình và cả người tham gia giao thông khác.
Cứ ra bước chân ra khỏi nhà là đội.
Hôm nay là em hơi bị chủ quan một chút.
Khi ra từ nhà ra đây gần quá, ngay đầu dốc ra đây.
Thế nên là cũng em hơi chủ quan là cái sai.
Đối với một số tuyến cao tốc như Hà Nội Lào Cai.
Lượng phương tiện lưu thông trên tuyến đã giảm từ ngày mùng 1 Tết.
Theo lãnh đạo đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 1.
Phụ trách tuyến cho biết, tính riêng ngày mùng 1 đã có hơn 200 lượt xe vi phạm.
Con số này sẽ tiếp tục tăng trong những ngày tới.
Bên cạnh đó, tình trạng xe máy di chuyển lên cao tốc đã xuất hiện.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông cao.
Cái việc xe mô tô.
Đi vào đường cao tốc thì nó rất là nguy hiểm.
Nhưng mà khi mà gặp lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì thường các người điều khiển phương tiện mô tô thường là quay đầu.
Hoặc quay đầu để đi ra đường cao tốc.
Cái việc xử lý các phương tiện mô tô đi vào cao tốc.
Cũng như các phương tiện cấm đi vào đường cao tốc.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông khi dừng xe được xử lý.
Thì sẽ xử lý theo đúng các quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng sẽ xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm giao thông trong những ngày tới.
Chính vì vậy, người dân khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Cần chấp hành nghiêm chỉnh theo quy định.
Đảm bảo sự an toàn cho chính bản thân và những người xung quanh.
Tết Nguyên đán năm nay do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Để đảm bảo công tác phòng dịch.
Cũng như đảm bảo an ninh trật tự địa bàn biên giới.
Hai mùa xuân vừa qua, lực lượng biên phòng Cao Bằng.
Vẫn tổ chức các chốt kiểm soát dọc tuyến biên giới.
Với quyết tâm và nỗ lực vừa bảo vệ chủ quyền lãnh thổ quốc gia.
Vừa thực hiện tốt nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Giữ vững một dải biên cương an toàn.
Tại tổ chốt 950 thuộc đồn biên phòng Tà Lùng.
Quân số tại chốt vẫn trực 100%.
Bất chấp những khó khăn do thời tiết khắc nghiệt.
Cán bộ chiến sĩ đơn vị đã và đang ngày đêm căng mình trên tuyến biên giới.
Làm nhiệm vụ tuần tra, canh gác.
Đặc biệt trong những ngày trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Công tác này càng được tăng cường nhiều hơn.
Để vừa đảm bảo giữ vững biên cương, giữ gìn an ninh trật tự.
Và phòng chống dịch covid mười chín.
Góp phần cho người dân có cái Tết an toàn, đầm ấm.
Địa bàn đơn vị quản lý thì hiện nay là đang bố trí 10 tổ chốt cố định trên biên giới.
Chúng tôi thường trực là 100% quân số trong thời gian Tết.
Là trực sẵn sàng lực lượng ở trên biên giới.
Để sẵn sàng là có các sẵn sàng nắm bắt được tình hình hoạt động của các loại đối tượng.
Anh em cũng xác định đây là nhiệm vụ chính trị.
Là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Nên là cũng chấp nhận hy sinh những cái của cá nhân.
Của bản thân, của gia đình.
Để hoàn thành nhiệm vụ được Đảng và nhân dân giao phó.
Còn tại tổ chốt 783, đồn biên phòng Ngọc Trung.
Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng, cán bộ chiến sĩ nơi đây.
Đang chuẩn bị cái Tết cho riêng mình.
Tranh thủ trang trí, chuẩn bị cành đào, mâm ngũ quả.
Đảm bảo nhu yếu phẩm đầy đủ cũng giống như ở nhà vậy.
Tuy nhiên, công việc chuyên môn vẫn phải được các đồng chí thực hiện.
Một cách nghiêm túc như thế này.
Xác định nhau rồi, đột là nhà.
Biên giới là quê hương, không có đồng chí nào lăn tăn.
Về vấn đề về gia đình với về Tết cả.
Anh em sẵn sàng trực 100% quân số để đảm bảo an ninh.
Cho bà con ăn Tết cho vui và phòng tốt chống dịch Covid.
Dọc tuyến biên giới của tỉnh Cao Bằng hiện có 112 chốt cố định.
Và 16 chốt lưu động.
Những ngày Tết đến xuân về sẽ vẫn có những nỗi nhớ nhà.
Nhớ người thân.
Nhưng tại các chốt tiền tiêu.
Mỗi cán bộ chiến sĩ mang quân hàm xanh.
Vẫn thể hiện ý chí quyết tâm cao nhất.
Chống dịch như chống giặc.
Quyết tâm giữ vững chủ quyền quốc gia.
Chúng tôi đã trải qua hai mùa nắng, hai mùa mưa.
Hai mùa nắng, hai mùa lạnh.
Anh em thì cũng đã phát huy rất tốt cái tinh thần trách nhiệm.
Hiện tại thì cũng đang hoàn toàn yên tâm.
Để tham gia nhiệm vụ đấu tranh ngăn chặn xuất nhập cảnh trái phép.
Phòng chống dịch Covid trên biên giới.
Đặc biệt là cái dịp chuẩn bị Tết Nguyên đán này.
Các anh em cũng đã xác định rất tốt tinh thần trách nhiệm.
Xác định là năm nay tiếp tục không về quê ăn Tết, ở lại trên biên giới.
Để thực hiện nhiệm vụ chính trị mà Đảng và Nhà nước giao cho.
Tình hình an ninh trật tự và công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên tuyến biên giới còn nhiều phức tạp.
Vì sự bình yên của biên cương Tổ quốc.
Những bước chân tuần tra của người lính biên phòng.
Đã không quản ngại khó khăn, gian khổ.
Ngày đêm sải bước dọc giải biên cương của Tổ quốc.
Sự hy sinh thầm lặng của các chiến sĩ quân hàm xanh.
Đã góp phần làm cho đất nước luôn được thanh bình.
Giúp cho người dân đón một cái Tết trọn vẹn, yên vui.
Trong 3 ngày từ 31 tháng 1 đến ngày 2 tháng 3.
Toàn quốc xảy ra 60 vụ tai nạn giao thông, làm chết 36 người, bị thương 33 người.
Toàn bộ số vụ tai nạn trên đều xảy ra trên đường bộ.
Cũng trong 3 ngày qua trên đường bộ.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương.
Đã kiểm tra.
Phát hiện xử lý 3.145 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 2 tỷ đồng.
Tước 210 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 388 trường hợp.
Tại tỉnh Cà Mau, hai tụ điểm đá gà ăn tiền.
Với 83 đối tượng liên quan tại xã Tân Thuận, huyện Đầm Dơi.
Và thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Đã bị lực lượng công an phát hiện triệt phá.
Tăng vật thu giữ gồm 7 con gà, 2 cặp cựa và trên 50 triệu đồng.
Không có giấy phép hoạt động điện lực.
Hoạt động điện lực trong thời gian bị cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền thu hồi giấy phép hoạt động điện lực.
Sẽ bị phạt tiền từ 160 đến 200 triệu đồng.
Đây là nội dung có trong Nghị định số 17/2022 NDCP của Chính phủ.
45 triệu đến 50 triệu đồng một giấy phép.
Là mức phí thẩm định cấp, cấp lại giấy phép môi trường.
Được quy định đối với các dự án hoặc cơ sở.
Thuộc nhóm 1, nhóm 2 hoặc các dự án hoặc cơ sở.
Nằm trên địa bàn từ hai đơn vị hành chính cấp tỉnh trở lên.
Hoặc nằm trên vùng biển chưa xác định trách nhiệm.
Quản lý hành chính của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Từ 60 triệu đến 70 triệu đồng một giấy phép một dự án.
Từ 40 triệu đến 60 triệu đồng một giấy phép một cơ sở.
Là phí thẩm định cấp, cấp lại giấy phép môi trường.
Đối với các dự án hoặc cơ sở thực hiện dịch vụ xử lý chất thải nguy.